Bộ Tài chính vừa ban hành thông tư số 12/2020 sửa đổi, bổ sung biểu phí mức thu ban hành kèm theo thông tư 167.
Quy định mức thu, chế độ thu nộp quản lý và sử dụng phí thẩm định cấp giấy phép hoạt động điện lực.
Cụ thể, thông tư bổ sung phí thẩm định cấp giấy phép hoạt động điện lực do cơ quan trung ương thực hiện.
Đối với nhà máy điện gió, nhà máy điện mặt trời như sau.
Công suất đặt dưới 10 MW có mức thu là 10,6 triệu đồng, công suất đặt từ 10 MW đến dưới 30 MW, mức thu là 15 triệu đồng.
Công suất đạt từ 30 MW đến dưới 100 MW, mức thu phí là 18 triệu đồng. Công suất đạt từ 100 MW đến dưới 300 MW là 24,5 triệu đồng.
Công suất đạt từ 300 MW trở lên là 28,8 triệu đồng.
Đối với công trình nhà máy nhiệt điện than, khí, dầu, sinh khối, chất thải rắn, công suất đặt dưới 50 MW.
Mức thu phí là 17,8 triệu đồng. Công suất đạt từ 50 MW đến dưới 100 MW, mức phí là 21,9 triệu đồng.
Công suất đặt từ 100 MW trở lên là 28,8 triệu đồng. Thông tư có hiệu lực từ ngày 17 tháng 4 năm 2000.